Tồn tại hạn chế và phát sinh những vấn đề mới.
Thể chế chính sách về đầu tư nước ngoài chưa theo kịp yêu cầu phát triển.
Chính sách ưu đãi còn dàn trải, thiếu nhất quán, không ổn định.
Môi trường đầu tư kinh doanh, năng lực cạnh tranh tuy đã được cải thiện.
Nhưng vẫn còn hạn chế, chất lượng hiệu quả thu hút và quản lý đầu tư nước ngoài chưa cao.
Như nghị quyết 50 đã có chỉ ra là đã có xuất hiện ngày càng nhiều hơn.
Những các cái hiện tượng không lành mạnh như là chuyển giá, trốn thuế.
Như là vi phạm các quy định về bảo vệ môi trường và những các cái vi phạm khác.
Tất cả những cái đó là nghị quyết 50 đã có tổng kết và đòi hỏi phải có sự chuyển biến mạnh mẽ.
Vì vậy cho nên nghị quyết 50 là một nghị quyết rất kịp thời.
Nhưng tạo ra một bước ngoặt và một bước chuyển biến.
Là rất là tích cực đối với việc thu hút đầu tư nước ngoài.
Về mục tiêu và quan điểm, Bộ Chính trị khẳng định là phải xây dựng hoàn thiện thể chế chính sách.
Về đầu tư nước ngoài phù hợp xu hướng phát triển.
Tiếp cận chuẩn mực tiên tiến quốc tế và hài hòa với các cam kết quốc tế.
Bảo đảm sự đồng bộ nhất quán, công khai, minh bạch và tính cạnh tranh cao.
Hoàn thiện đồng bộ hệ thống pháp luật để khắc phục những hạn chế bất cập hiện nay.
Chúng ta ban hành một nghị quyết chuyên đề về đầu tư nước ngoài.
Tôi nghĩ đây là rất có ý nghĩa.
Nó nhằm là thống nhất lại về nhận thức của cả hệ thống.
Trong cái việc như là thu hút và sử dụng quản lý đầu tư nước ngoài.
Nghị quyết này được ban hành trong cái bối cảnh mà cái tình hình kinh tế thế giới nó có nhiều cái biến động.
Và trong nước của chúng ta thì Đảng, Nhà nước và cả hệ thống chính trị chúng ta.
Luôn tích cực đổi mới, cải thiện môi trường đầu tư.
Tôi nghĩ rằng cái việc ban hành nghị quyết thời điểm này là rất phù hợp.
Để nó.
Định vị lại vị trí vai trò của đầu tư nước ngoài.
Phát huy những cái mặt tốt, khắc phục những cái mặt tồn tại hạn chế.
Đồng thời đề ra những cái giải pháp, định hướng và giải pháp.
Để mà thu hút cái đầu tư nước ngoài trong giai đoạn tới làm sao có chất lượng và hiệu quả.
Về giải pháp trong thời gian tới, Bộ Chính trị yêu cầu.
Nâng cao các tiêu chuẩn quy chuẩn kỹ thuật về sản phẩm.
Bảo vệ môi trường, tài nguyên và tiết kiệm năng lượng.
Phù hợp với tiêu chuẩn của khu vực và thế giới.
Không xem xét mở rộng gia hạn hoạt động đối với những dự án sử dụng công nghệ lạc hậu.
Tiềm ẩn nguy cơ gây ô nhiễm môi trường, thâm dụng tài nguyên.
Đồng thời hoàn thiện pháp luật về chống chuyển giá theo hướng nâng lên thành luật.
Xây dựng bộ máy chuyên trách chống chuyển giá đủ mạnh, đủ năng lực.
Cơ chế kiểm tra liên ngành, chuyên ngành.
Để ngăn ngừa và hạn chế tình trạng chuyển giá của doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Chung thì là chúng ta thu hút đầu tư có chọn lọc những cái dự án mà thu hút có cái giá trị gia tăng cao, có tính lan tỏa và có cái ứng dụng công nghệ cao.
Để hướng tới cái việc bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Chúng ta có rà soát để tránh sự chồng chéo pháp luật.
Làm sao mà cái luật pháp nó đi vào cuộc sống một cách thuận lợi, bảo đảm tính thực thi.
Trong tương lai, các dự án FDI sẽ được chọn lọc kỹ để triển khai.
Nghị quyết yêu cầu phải hậu kiểm chặt chẽ các cơ chế ưu đãi đầu tư mà nhà đầu tư được hưởng.
Nếu không thực hiện đúng cam kết sẽ bị cắt các ưu đãi.
Nhiều doanh nghiệp thì nghị quyết 50 có thể là thắt chặt những dự án đầu tư vào Việt Nam.
Thì điều đó đúng, tại vì với những cái tiêu chí mà nghị quyết 50 đưa ra.
Về môi trường, về lao động, về công nghệ, tránh chuyển giá.
Tất cả những cái tiêu chí đó dĩ nhiên nó sẽ loại bỏ và sàng lọc rất nhiều những cái đầu tư.
Mà không phù hợp với những cái tiêu chí đó.
Thế nhưng mà một mặt khác thì những cái tiêu chí đó lại giúp cho chúng ta.
Chọn lựa được, quyết định được và sàng lọc được những dự án đầu tư.
Mà tốt cho phát triển cho quốc gia.
Không những là về ngắn hạn, về trung hạn mà về dài hạn.
Cơ quan quản lý nhà nước sẽ tham chiếu chặt chẽ các quy định tiêu chí đặt ra.
Để lựa chọn các dự án FDI chất lượng.
Muốn vậy, yêu cầu đặt ra là phải ban hành các quy định cụ thể hơn.
Làm cơ sở thực thi, tránh trường hợp chồng chéo mông lung khi thực hiện. Đồng.
Thời ngăn chặn các hoạt động chuyển giá, đầu tư núp bóng tinh vi mà hiện nay pháp luật chưa thể quản lý vấn đề này.
Chúng ta cần phải có là ban hành những các cái quy định cụ thể hơn.
Và đặc biệt là cái luật đầu tư, cái phần về đầu tư nước ngoài.
Thì cái việc thẩm định rồi thì những các cái tiêu chí, nhất là những tiêu chí về môi trường.
Những tiêu chí về lợi nhuận và chúng ta cần phải giám sát chặt chẽ các việc chuyển giá. Và.
Nếu cần thì chúng ta phải phối hợp với các cái cơ quan có trách nhiệm của cái nước.
Có cái chi nhánh nước ngoài mà nhập các cái nguyên phụ liệu đó.
Để giám sát xem cái giá mà họ báo như thế này là có phải bình thường hay không.
Có phải là cái giá thực mà cơ quan thu thuế ở bên đấy được là thông báo hay không, vân vân.
Như vậy tức là đòi hỏi một cái tính chuyên nghiệp rất cao.
Một cái tính trách nhiệm rất cao trong cái việc giám sát này.
Điểm đặc biệt là nghị quyết đưa ra vai trò của Đảng.
Và Mặt trận Tổ quốc trong việc đánh giá thẩm định giám sát thực hiện dự án FDI.
Nghị quyết nêu rất cao vai trò giám sát của Đảng và đặc biệt của vai trò của Mặt trận Tổ quốc.
Đầu tư nước ngoài là một lĩnh vực phức tạp.
Một người không có chuyên môn sẽ không thể nào giám sát gì được cả.
Bởi vì là nó có những các cái chuyên ngành rất sâu.
Vì vậy cho nên là cần phải mời các cái hiệp hội ngành nghề.
Hiệp hội khoa học.
Công nghệ của Liên hiệp Khoa học Kỹ thuật tham gia.
Và có trách nhiệm trong cái việc là giám sát, đánh giá dự án.
Sau đó để giám sát cái việc thực hiện các cái dự án đó.
Và cái việc này rất quan trọng là phải công khai minh bạch.
Và phải có trách nhiệm giải trình.
Việc Bộ Chính trị ban hành Nghị quyết 50 về định hướng hoàn thiện thể chế chính sách.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả hợp tác đầu tư nước ngoài đến năm hai nghìn.
được nhiều chuyên gia và nhà đầu tư đánh giá.
Sẽ mở ra một kỷ nguyên mới trong thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài của Việt Nam.
Việt Nam là quê hương thứ hai và là cứ điểm quan trọng tại khu vực châu Á của Piaggio.
Gần 20 năm qua, chúng tôi đã tăng trưởng mạnh cùng với nền kinh tế Việt Nam.
Thị trường thì ngày càng có nhiều thách thức.
Nhưng chúng tôi luôn tin tưởng vào môi trường kinh doanh tích cực.
Nền kinh tế đang trên đà tăng trưởng với dân số đông đầy tiềm năng của Việt Nam.
Sau 30 năm mở cửa thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Những nhà đầu tư nước ngoài đã trở thành một bộ phận không thể tách rời đối với nền kinh tế Việt Nam.
Tuy nhiên, Việt Nam không phải lúc nào cũng duy trì được vị thế cùng có lợi với các đối tác.
Rất nhiều những hạn chế phát sinh trong quá trình thu hút đầu tư nước ngoài.
Chính vì vậy.
Việc lần đầu tiên Việt Nam có một nghị quyết về thu hút đầu tư theo hướng hiệu quả chất lượng.
Rất có ý nghĩa trong bối cảnh này.
Trong vòng 30 năm qua.
Thì chúng ta đã kêu gọi đầu tư rất nhiều.
Từ nước ngoài.
Và nền kinh tế Việt Nam.
Có một cái sự tăng trưởng mạnh tại.
Cho đến thời điểm này.
Là một phần lớn cũng do.
Vốn đầu tư của nước ngoài.
Thành ra nói chung là chúng ta đã thành công trong cái vấn đề mà thu hút đầu tư.
Từ nước ngoài.
Và họ đã tạo ra một cái động lực.
Cho nền kinh tế.
Hai cái câu đầu.
Hai cái khổ đầu của nghị quyết.
Nói là Việt Nam vẫn là.
Tăng cường thu hút đầu tư nước ngoài, Việt Nam vẫn bảo hộ.
Quyền của nhà đầu tư.
Những cái đó là những cái.
Tư tưởng chủ đạo của cái nghị quyết này.
Thì tôi cho là.
Đấy là một
Tương đối toàn diện.
Chắc chắn để tạo tiền đề cho cái phát triển.
Đầu tư nước ngoài theo cái định hướng mới.
Có chất lượng hơn, có hiệu quả hơn.
Nghị quyết là cơ hội để Việt Nam cải cách lại thể chế chính sách về đầu tư nước ngoài.
Theo hướng chọn lọc hơn.
Và tạo môi trường kinh doanh thuận lợi hơn cho doanh nghiệp.
Chúng tôi rất vui mừng vì Việt Nam đã có một định hướng quan trọng.
Nhằm tái cơ cấu lại dòng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài sau 30 năm.
Đây là căn cứ quan trọng.
Để Việt Nam có thể thu hút được đúng nguồn vốn đầu tư.
Với tiêu chuẩn cao hơn, chất lượng tốt hơn, tuân thủ theo pháp luật.
Điều mà chúng tôi hy vọng.
Chính là việc thực thi nghị quyết trên cơ sở bình đẳng, công bằng.
Nghị quyết 50 cũng đưa ra những cam kết đối xử bình đẳng, không phân biệt nhà đầu tư trong nước và nước ngoài.
Đây là điều mà nhiều nhà đầu tư nước ngoài chân chính tin tưởng, chờ đợi.
Để họ cam kết tiếp tục đồng hành với Việt Nam trong tương lai.
Thưa quý vị, các doanh nghiệp, các chuyên gia đã nhận định.
Nghị quyết 50 sẽ mở ra một kỷ nguyên mới trong thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài của Việt Nam.
Với định hướng này.
Các dự án FDI sẽ được chọn lọc triển khai theo hướng chất lượng và bền vững.
Điều này là hoàn toàn cần thiết.
Nhằm phù hợp với.
Xu hướng phát triển.
Các chuẩn mực tiên tiến quốc tế.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Cải cách hành chính tuần này cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.